Dù lúa hẻ thu năm 2020 ở đồng bằng sông Cửu Long đang vào thời kỳ đẻ nhánh, làm đồng.
Nhưng đã có nhiều thương lái tìm đến tận ruộng và nhà dân để thỏa thuận giá thu mua lúa và đặt cọc trước cho nông dân.
Loại lúa IR 50404 đang được nhiều thương lái đặt cọc mua với giá trên dưới 4.800 đồng một kg.
Các loại lúa hạt dài như OM 5451, OM 4218, OM 380 có giá từ 4.900 đến 5.000 đồng một kg.
Theo bà con nông dân, mức giá này đang cao hơn khoảng 400 đến 600 đồng một kg so với giá lúa nông dân bán trong vụ hè thu năm hai nghìn.
Hiện đa số thương lái đưa tiền cọc trước khoảng 200.000 đến 400.000 đồng một công lúa.